Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tp Vinh, mới đây, bệnh viện đã phẫu thuật thành công cho cụ bà NTK 88 tuổi ở Thanh Chương, Nghệ An.
Bị hoại tử đầu ngón chân phải cùng với bệnh lý nền phức tạp, giúp giữ lại đôi bàn chân lành lặn cho cụ bà.
Cụ thể, cụ bà NTK nhập viện trong tình trạng đau nhiều ở bàn chân và các đầu ngón chân phải, kèm theo dấu hiệu hoại tử ngón hai.
Qua khai thác bệnh sử được biết, cách đây 2 tháng bệnh nhân đi khám và điều trị một số nơi.
Tuy nhiên, vì tình trạng tổn thương mạch máu phức tạp và có bệnh lý nền nặng nề nên bác sĩ tư vấn chỉ điều trị thuốc giảm đau và không thể tiến hành phẫu thuật được.
Đến ngày 1 tháng 4, bệnh nhân đau nhiều và kèm theo có dấu hiệu hoại tử ngón hai và có nguy cơ lan lên bàn chân bên phải.
Bệnh diễn biến nặng, những cơn đau hành hạ khiến bà không thể chợp mắt, mất ngủ thường xuyên, khiến sức khỏe giảm sút nhiều.
Sau đó gia đình quyết định đưa bà nhập viện Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh để hy vọng bác sĩ có thể cứu được chân cho bà và chấp nhận trong trường hợp xấu nhất sẽ cắt bỏ chân phải giúp bà thoát khỏi cơn đau.
Tại đây, bệnh nhân NTK được thạc sĩ, bác sĩ nội trú Nguyễn Đình Giang, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp 1.
Chuyên gia về phẫu thuật và can thiệp mạch máu thăm khám và chỉ định chụp cắt lớp vi tính bằng máy CT scanner 256.
Lát cắt dựng hình toàn bộ hệ mạch máu hai chi dưới. Khoa đã tiến hành hội chẩn bệnh lý tim với bác sĩ chuyên gia tim mạch của bệnh viện.
Người bệnh được chẩn đoán tắc hoàn toàn động mạch đùi và hệ thống mạch dưới gối chân phải, hở van động mạch chủ rất nặng, suy tim NYHA 3.
Sau khi nghiên cứu kỹ tình trạng tổn thương mạch máu của người bệnh, bác sĩ Nguyễn Đình Giang đã đưa ra phương án điều trị tối ưu để giữ lại bàn chân cho cụ bà.
Theo đó, ekip các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp 1 do bác sĩ Nguyễn Đình Giang, phó trưởng khoa, bác sĩ Đậu Thiên Hoàng và bác sĩ Hoàng Thành Sơn trực tiếp tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân.
Bác sĩ Nguyễn Đình Giang cho biết, với các trường hợp bình thường có thể dùng tĩnh mạch hiển của người bệnh để bắc cầu nối xa đùi, chảy sau đoạn bàn chân.
Tuy nhiên, trường hợp bà NTK hệ tĩnh mạch nông bị sơ teo, dị dạng ở đoạn cẳng chân nên không sử dụng làm vật liệu khâu nối được.
Vì vậy, các bác sĩ đã dùng mạch máu nhân tạo PTFE có vòng xoắn để đưa máu từ trên đùi xuống bàn chân của người bệnh.
Đây là trường hợp bị tổn thương phức tạp, nếu không phẫu thuật kịp thời thì hoại tử sẽ lan lên toàn bộ bàn chân và phải cắt cụt chân.
Sau gần 3 giờ, ca phẫu thuật đã thành công tốt đẹp. Bác sĩ Nguyễn Đình Giang cho biết thêm, may mắn trong trường hợp của người bệnh là các động mạch ở hai chân giãn lớn hơn bình thường nên việc khâu ghép với mạch máu nhân tạo khá phù hợp và thuận lợi.
Sau mổ, mạch máu vùng gan chân bên phải đập rõ, các đầu ngón chân có dấu hiệu hồng trở lại, da ấm hơn rõ rệt so với chân trái.
Sức khỏe bệnh nhân sau mổ cải thiện rõ rệt, hiện bệnh nhân K đã có thể đi lại, vận động được.
Bệnh nhân NTK vui mừng chia sẻ rằng, sau thời gian dài chịu đựng bệnh tật, tưởng không chữa khỏi, tôi may mắn được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh tìm ra phương án điều trị hiệu quả.
Sau khi được phẫu thuật, bệnh của tôi tiến triển nhiều hơn. Tôi biết ơn các bác sĩ, nhân viên y tế của bệnh viện nhiều lắm. Nhờ được chăm sóc tận tình, chu đáo mà sức khỏe tôi hồi phục tốt và đôi chân được phục hồi kỳ diệu.
Niềm vui bình phục của người bệnh đã tiếp thêm năng lượng tích cực cho đội ngũ bác sĩ, cán bộ y tế bệnh viện để không ngừng tiếp tục nỗ lực để nâng cao chuyên môn, chăm sóc sức khỏe cho người dân ngày một tốt hơn.
Theo các bác sĩ, hoại tử là khi các mô không có khả năng hồi phục và tái tạo mà sẽ dần dần chết đi. Điều này thường xảy ra sau phẫu thuật hoặc trong quá trình điều trị vết thương hở.